Chiến tranh qua đi đã nhiều năm, nhưng hiện cả nước còn tồn đọng hàng nghìn hồ sơ đề nghị công nhận thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đây là mong mỏi chính đáng của nhiều gia đình có người thân đã tham gia hoạt động kháng chiến.
Trong thời gian qua, ngành lao động thương binh và xã hội đã triển khai một cách thận trọng và đầy trách nhiệm trong việc xác nhận các hồ sơ tồn đọng, ghi nhận sự cống hiến của những người đã khuất.
66 năm mong chờ, các con cháu của cụ Trần Đức Én, người chiến sĩ bị địch bắn chết năm 1952, đầy tự hào khi cụ được công nhận là liệt sĩ.
Cả ba người con của cụ Én đều đã ở tuổi ngoài 70. Có lẽ đây là mong ước cuối cùng trong cuộc đời của họ.
Kiện ở đâu, không biết hỏi ở đâu mà không biết đi đến đâu nữa. Anh tôi thì như thế này, mắt mũi kém cỏi như này, cũng mong các cấp làm sao để làm cho bố tôi được để đỡ thiệt thòi cho bản thân gia đình tôi và cho bố tôi. Quy trình xác định người đã mất là liệt sĩ gặp muôn vàn khó khăn.
Mỗi hồ sơ là hàng chục cuộc họp được tổ chức ở nhiều cấp, nhiều đối tượng và vô số biên bản để xác nhận nhân chứng cùng căn cứ lịch sử.
Như trường hợp cụ Én, khi mất không để lại di ảnh và di thể.
Đặc biệt, người đồng đội duy nhất còn sống có thể làm chứng cho cụ Én.
Giờ đây đã gần 100 tuổi. Ông ấy công tác ở cho mình mà, thế nhưng mà chẳng may thì ông ấy bị địch bắn, bắn tiêu thì chết. Địch bắn, bắn thủ tiêu, Mất rất nhiều công phu là phải tìm tòi các.
Lịch sử, thế rồi tìm tòi những cái hồ sơ lưu trữ tại địa phương. Với sự nỗ lực và quyết tâm cao độ, 2 năm qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ trao bằng Tổ quốc ghi công cho hàng trăm thân nhân các liệt sĩ.
Trong đó có những người hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Các cái giấy tờ liên quan, rồi các cái thông tin của nhân chứng là cũng rất hạn chế.
Do vậy là tổ công tác của Bộ trưởng cũng phối hợp rất chặt chẽ với địa phương để mà nắm tình hình.
đặc biệt người đồng đội duy nhất còn sống có thể làm chứng cho cụ bộ lao động thương bình và xã hội đã tổ chức lễ trao bằng tổ quốc ghi công cho hàng trăm thân nhân các liệt sĩ
Thêm một trường hợp liệt sĩ được công nhận là biết bao giọt nước mắt của các thân nhân sau bao năm chờ đợi.
Đây là nỗ lực lớn của ngày lao động nhằm tri ân những người đang sống, tưởng nhớ những người đã ngã xuống và nằm lại chiến trường, với những hy sinh mà họ đã cống hiến cho Tổ quốc này.